Hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hà Mỹ Xuyên, sinh năm 1993 và Nguyễn Mạnh Linh, sinh năm 1995, cùng trú tại thành phố Đà Lạt về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang Xuyên và Linh đang bắt em Hồ Nguyễn Nhật Minh, sinh năm 1998, trước đây cùng chơi trong nhóm, ép viết một giấy nợ 1 triệu đồng và lấy một xe máy hiệu Jupiter biển số 49B1 32673 và nói khi nào có tiền thì đem đến để chuộc xe lại.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, em Minh liên hệ và đưa tiền để chuộc xe.
Khi Xuyên và Linh vừa nhận số tiền 1 triệu đồng thì bị cơ quan công an bắt quả tang cùng tang vật.
Tại hiện trường, công an thu giữ hai xe máy, 1 triệu đồng tiền mặt, một dao bằng kim loại, một giấy vay tiền.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.